Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra khi xe khách 29 chỗ chạy trên quốc lộ 4D.
Đoạn qua xã Tòng Sành, Bát Sát, Lào Cai bất ngờ lao xuống vực sâu cách mặt đường khoảng 100 mét.
Vụ tai nạn đã làm một người chết và 22 người khác bị thương.
Hiện công tác khắc phục hậu quả vụ tai nạn đang được tiến hành rất khẩn trương.
Tại hiện trường, xe chở khách loại 29 chỗ ngồi mang biển kiểm soát 29B.
Lao qua hàng rào hộ lan rơi xuống vực sâu khoảng hơn 100 mét.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, các đồng chí lãnh đạo của tỉnh Lào Cai cùng các lực lượng cứu hộ.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, khẩn trương tiến hành công tác cứu hộ, cứu nạn.
Do vụ tai nạn xảy ra vào lúc trời tối, ở khu vực hiểm trở nên việc cứu hộ cứu nạn gặp rất nhiều khó khăn.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định được 23 người bị thương vong, trong đó có một người chết là nữ.
Đa số nạn nhân còn lại bị đa chấn thương.
Do va đập trong lúc xe khách lăn nhiều vòng xuống vực sâu trước khi bị chặn lại.
Hiện tất cả các nạn nhân đã được đưa về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai để cứu chữa.
Ngay trong đêm mùng 3 tháng 3, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai đã tổ chức họp báo thông tin chính thức về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng này.
Tại cuộc họp báo, ông Đặng Xuân Phong, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh cho biết.
Ngay khi xảy ra tai nạn, người dân địa phương và các lực lượng chức năng của tỉnh như quân đội, công an, y tế.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường để tiến hành sơ cứu và đã đưa toàn bộ các nạn nhân về bệnh viện đa khoa tỉnh để cứu chữa điều trị.
Ông Phong khẳng định toàn bộ kinh phí điều trị cho các nạn nhân trong thời gian.
Ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh sẽ được tỉnh Lào Cai chi trả.
Hiện cơ quan chức năng tỉnh Lào Cai đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân.